Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một người đàn ông.
Nạn nhân bị tử vong nghi là do ngộ độc sau khi ăn cá lóc để lâu không bảo quản.
Nạn nhân là ông Nguyễn Thanh Tuấn, trú tại xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Vào ngày 6 tháng 6, ông Nguyễn Thanh Tuấn mua cá lóc tổ chức ăn nhậu với bạn.
Sau bữa ăn, số cá lóc còn thừa ông Tuấn cất trong tủ ở nhiệt độ thường không bảo quản lạnh.
Cho đến chiều ngày 7 tháng 6, ông Tuấn tiếp tục lấy số cá lóc này mang ra nướng lại để ăn.
Tuy nhiên sau khi ăn xong, ông này có biểu hiện nôn ói nhiều lần, sau đó đi ngoài ra máu.
Thấy ông Tuấn ngày càng bị nặng.
Vào đêm ngày 7 tháng 6, người nhà ông Tuấn đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tuy nhiên do tình hình quá nặng cho đến trưa ngày 8 tháng 6, ông Tuấn đã tử vong.